Của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Và xin hẹn gặp lại quý vị vào những bản tin tiếp theo.